Có một vấn đề đặc biệt đáng lưu tâm trong những ngày nắng nóng như thế này.
Đó là việc nguồn nước tại các khe suối ở huyện Lệ Thủy, tỉnh Quảng Bình đang dần bị khô kiệt.
Và ảnh hưởng rất lớn tới các em học sinh bán trú tại trường phổ thông dân tộc.
Để có nước cho các em thì các thầy cô giáo đã phải đảo giếng ở nơi cách trường tới 300 mét.
Sau đó đưa nước về cho các em. Đây có thể nói là một nỗ lực rất lớn của các thầy cô giáo nơi đây.
Năm nay, nắng nóng kéo dài, hạn hán đến sớm làm khe, suối cạn trơ đáy.
Để có nguồn nước phục vụ sinh hoạt cho hơn 400 học sinh, với hơn một nửa là học sinh bán chú.
Các thầy cô giáo đã đào một cái giếng ngay giữa con suối cạnh trường để lấy nước sinh hoạt.
Mọi năm nước sinh hoạt thiếu, nhưng giờ đây chúng con đã có nước đầy đủ.
Nhờ nhà trường đã đào giếng, nhà trường đã rất quan tâm chúng con và những bữa ăn.
Cuối năm học của phía trước là chúng tôi học từ tháng 4 cho đến 20 tháng 5 là nghỉ học.
Cho nên thiếu nước khoảng một tháng rưỡi.
Thì chúng tôi cũng là.
Tận dụng là bắt một cái nguồn, một cái trường, một cái rửa số ở trên khe Kho Rinh.
Nhưng mà năm nay thì hạn hán quá nhiều mà do dịch Covid rồi kéo dài học đến tháng 6, tháng 7.
Cho nên là cái nguồn nước ở trên kia nó cũng cạn.
Giếng được đào giữa lòng khe vàng ngay cạnh trường.
Để lấy nước, nhà trường đã lắp đặt hệ thống dây điện.
Máy bơm nước để hút nước và dẫn nước theo đường ống 300 m để đưa vào bể chứa trong trường.
Nhờ có chiếc giếng này mà tình trạng thiếu nước sinh hoạt cho hơn 200 học sinh tiểu học và trung học cơ sở.
Tại bán chú được giải quyết tạm thời.
Về lâu dài thì Ủy ban nhân dân xã với nhà trường cũng rất mong muốn lãnh đạo cấp trên.
Quan tâm về nguồn nước cho bà con cũng như là học sinh trên địa bàn.
Xã Lâm Thủy có gần 400 hộ với trên 1.600 nhân khẩu.
Tất cả nguồn nước sinh hoạt phụ thuộc vào các khe suối.
Nhưng hiện nay nguồn nước đã cạn kiệt.
Việc thiếu nước sinh hoạt vào mùa khô luôn xảy ra ở xã Lâm Thủy trong nhiều năm nay.
Huyện Lệ Thủy cũng đang tập trung chống hạn và tìm các giải pháp để bảo đảm nguồn nước sinh hoạt cho người dân.